Diện lãnh đạo các bộ ngành trung ương và lãnh đạo một số địa phương. Phát biểu tại lễ khởi công, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết, gần 20 năm trước, ít ai có thể hình dung một vùng đất cằn cỗi hoang hóa như Chu Lai lại có thể trở thành nơi đặt đại bản doanh của một trong những tổ hợp công nghiệp thành công hàng đầu của cả nước.
Năm 2018, giá trị sản xuất công nghiệp của Thaco tại Chu Lai đạt trên 42.000 tỷ đồng, bảo đảm công ăn việc làm cho gần 9.000 người và đóng góp gần 16.000 tỷ đồng thu ngân sách địa phương.
Thủ tướng cho rằng trong tương lai, Chu Lai có thể đưa Việt Nam trở thành trung tâm đồ gỗ nội thất của thế giới.
Và một Chu Lai tái khởi nghiệp để trở thành trung tâm chế biến nông lâm nghiệp chất lượng cao của cả nước, có khả năng vươn tới những thị trường lớn trong khu vực và thế giới.
Thủ tướng nhấn mạnh, với sự tham gia của tập đoàn công nghiệp và lĩnh vực nông nghiệp là sự đảo chiều dòng vốn có tính chiến lược.
Kết hợp các yếu tố nền tảng công nghiệp và phục vụ phát triển nông nghiệp sẽ giúp tạo ra đột phá lớn về năng suất và giá trị sản xuất.
Từ đó tạo nên những chuyển biến tích cực và căn bản nhằm nâng cao hơn nữa đời sống, sinh kế của người dân.
Góp phần hiện thực hóa chủ trương lớn của Đảng và Nhà nước về nông nghiệp, nông dân và nông thôn.
Thưa quý vị, tối qua tại Đại học Nghiên cứu Công nghệ Quốc gia ở thủ đô Moscow, Ban Cán sự đoàn tại Liên bang Nga đã long trọng tổ chức lễ meeting kỷ niệm 88 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Tham dự lễ meeting có đại diện đảng ủy nước ngoài.
Tại Liên bang Nga, đại diện Hội Cộng đồng người Việt, tùy viên quốc phòng, đại diện Đoàn Thanh niên Cộng sản Lenin Liên bang Nga.
Cùng đông đảo các bạn đoàn viên thanh niên đang học tập, nghiên cứu tại các trường đại học tại thủ đô Moscow, cũng như nhiều bạn sinh viên quốc tế nghiên cứu về Việt Nam.
Sau lễ chào cờ, hát quốc ca và đoàn ca là phần giới thiệu lịch sử hình thành và phát triển của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Tóm tắt về lịch sử phát triển đoàn thanh niên tại Liên bang Nga.
Được thành lập năm 2001 với nhiệm vụ xây dựng và phát triển tổ chức đoàn, đồng thời giáo dục chính trị tư tưởng cho đoàn viên thanh niên, góp phần giúp cho cộng đồng người Việt tại Liên bang Nga.
Ban cán sự đoàn tại Liên bang Nga đã trở thành tổ chức đoàn lớn nhất ở nước ngoài, quản lý hệ thống các cơ sở đoàn rộng khắp Liên bang Nga, gồm 5 thành đoàn, 14 liên chi đoàn và 38 chi đoàn với hơn 4.000 đoàn viên.
Kỷ niệm 88 năm thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, hôm nay tại thành phố Việt Trì, tỉnh đoàn Phú Thọ đã tổ chức Ngày hội Thanh thiếu nhi đất tổ năm 2000.
Ngày hội Thanh thiếu nhi đất tổ năm 2019 là dịp để thanh thiếu nhi ôn lại lịch sử vẻ vang, truyền thống hào hùng trong 88 năm xây dựng và phát triển của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Góp phần bồi dưỡng ý chí cách mạng, hồn đúc lý tưởng, bầu nhiệt huyết, khát vọng của tuổi trẻ.
Nét mới của ngày hội năm nay là các hoạt động lan tỏa những giá trị văn hóa truyền thống, tôn vinh bản sắc văn hóa dân gian vùng đất tổ.
Thông qua các tiết mục văn nghệ đặc sắc, màn đồng diễn nghệ thuật, hát xoan và các trò chơi dân gian.
Qua đó tạo môi trường để thế hệ trẻ rèn luyện và phát triển cả về trí và lực, cống hiến sức trẻ xây dựng và bảo vệ quê hương đất nước.
Hôm nay, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị phối hợp với Quỹ Hòa bình và Phát triển Việt Nam và Viện Nghiên cứu Phát triển Phương Đông đã tổ chức khởi công phục dựng lại nhà làm việc Bộ Ngoại giao của di tích Chính phủ Cách mạng Lâm thời Cộng hòa miền Nam Việt Nam trên địa bàn thị trấn Cam Lộ, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Nhà làm việc Bộ Ngoại giao được phục dựng theo đúng nguyên bản do công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng TAT Quảng Trị thi công.
công trình được đầu tư từ nguồn vốn sản xuất
Xã hội hóa do Quỹ Hòa bình và Phát triển Việt Nam cùng Viện Nghiên cứu Phát triển Phương Đông huy động và tài trợ.
Dự kiến công trình sẽ được hoàn thành vào đầu tháng 6 năm 2020.
Nhà làm việc Bộ Ngoại giao có một vị trí hết sức quan trọng, là nơi để làm việc, đặt quan hệ ngoại giao với tất cả các nước trên thế giới.
đại diện cho nhân dân miền nam nói lên tiếng nói của mình trong giai đoạn một nghìn chín trăm bảy mươi ba một nghìn chín trăm bảy mươi năm
Năm 1985, một cơn bão mạnh đổ bộ vào tỉnh Quảng Trị đã khiến các ngôi nhà làm việc trong khu di tích bị đổ sập hoàn toàn.
Việc hoàn thiện công trình sẽ góp phần quan trọng trong công tác bảo tồn, tôn tạo khu di tích.
Tạo thêm điểm đến trong hệ thống di tích lịch sử cách mạng trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Tiếp tục chương trình với một thông tin về thể thao.
Thưa quý vị, có được lợi thế sau trận thắng U23 Brunei, U23 Việt Nam đặt quyết tâm cao để giành thêm một chiến thắng trước U23 Indonesia.
Qua đó, tự quyết định số phận của mình tại bảng K vòng loại U23 châu Á 2022.
Tuy nhiên, trước lối chơi rắn của đối thủ, U23 Việt Nam đã gặp khá nhiều khó khăn.
Trước lối chơi không ngại va chạm của U23 Indonesia, các học trò của huấn luyện viên Park Hang-seo đã rất vất vả.
Trong việc triển khai lối chơi bóng ngắn sở trường và không tạo được nhiều cơ hội ở hiệp đấu đầu tiên.
Sang đến hiệp 2, các cầu thủ U23 Indonesia tiếp tục thể hiện lối đá khó chịu.
Khiến cho U23 Việt Nam gặp không ít khó khăn.
Ở phút cuối cùng của trận đấu, tiền vệ Triệu Việt Hưng bất ngờ tỏa sáng bằng cú đánh đầu tung lưới U23 Indonesia. Đá cũng khó khăn. Sút bóng.
Mang về chiến thắng sát nút cho U23 Việt Nam.
Như vậy, với kết quả này, U23 Thái Lan tạm thời vượt qua U23 Việt Nam vươn lên dẫn đầu bảng K.
Bởi ở trận đấu trước đó, đội bóng của huấn luyện viên Alexander Grama đã thắng đậm U23 Brunei với tỷ số 8-0.
Thưa quý vị, sau vụ tai nạn giao thông đau lòng khiến cho ba bà cháu tử vong.
Xảy ra vào trưa qua ngày 23 tháng 3, sáng nay, đại diện Ban An toàn Giao thông tỉnh Đồng Tháp đã đến thăm viếng, thăm hỏi và chia sẻ với gia đình.
Tại đây, Ban An toàn Giao thông tỉnh Đồng Tháp đã gửi lời thăm hỏi và chia buồn với gia đình và người thân các nạn nhân.
Chia sẻ với những mất mát của gia đình, đại diện Ban An toàn giao thông tỉnh Đồng Tháp mong muốn gia đình cố gắng vượt qua nỗi đau.
Đồng thời hỗ trợ cho ba nạn nhân với tổng số tiền 9 triệu đồng.
Trước đó vào khoảng 12 giờ 10 phút.
Ngày 23 tháng 3, trên tuyến quốc lộ 30 tỉnh Đồng Tháp, xe ô tô đầu kéo mang biển kiểm soát 57L 5683 kéo theo sơ mi rơ móc khoảng 30 tấn cá tra đông lạnh.
Biển kiểm soát 51R 13231 do tài xế Đoàn Xuân Tùng, 35 tuổi, ngụ huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình điều khiển từ hướng thị xã Hồng Ngự đi thành phố Cao Lãnh.
Khi xe đến địa phận ấp Bình Chánh, xã Bình Thành, huyện Thanh Bình đã bất ngờ bị lật qua phải hướng đi và đè lên xe mô tô mang biển kiểm soát 66K1 6038 chạy cùng chiều.
Ba người trên xe mô tô đều tử vong, gồm bà Trịnh Thị Diễm 39 tuổi, chị Đỗ Thị Diễm Trinh 19 tuổi, con bà Diễm và bé Đỗ Huỳnh Gia Bảo 3 tuổi, con chị Trinh.
Tất cả cùng ngụ khóm 1, phường 1, thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Thưa quý vị và các bạn, như chúng tôi đã đưa tin, tình trạng nắng nóng gay gắt kéo dài đã khiến cho toàn bộ lâm phần rừng và rừng trên các đảo của tỉnh Cà Mau khô hạn.
Gia tăng mức độ cảnh báo cháy với cấp độ cảnh báo cấp nguy hiểm.
Đến thời điểm hiện tại, trong tổng số hơn 43.000 ha diện tích lâm phần rừng tràm Cà Mau đã có hơn 23.700 ha báo động cháy cấp 3, cấp có khả năng cháy cao và hơn 5.570 ha báo động cháy cấp 4, cấp nguy hiểm.
Diện tích nguy cơ cháy ở cấp nguy hiểm tập trung chủ yếu trên lâm phần rừng tràm của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp U Minh Hạ.
Trại giam Cái Tàu, rừng trên cụm đảo Hòn Khoai, vườn quốc gia U Minh Hạ.
Theo dự báo, nếu nắng nóng gay gắt tiếp tục kéo dài thì diện.
Rừng cảnh báo cháy cấp nguy hiểm sẽ tăng lên nhanh chóng.
Và đến đầu tháng 4 tới đây, có nhiều diện tích rừng khô hạn sẽ lên đến mức báo động cháy cấp 5, cấp cực kỳ nguy hiểm.
Trước cái tình hình đó thì đối với đơn vị hiện nay cũng đã bố trí xuống dưới các địa bàn trọng điểm là 7 tổ máy bơm.
Và bố trí là 16 trên 21 chốt trạm hiện nay là trực 24 trên.
Một vấn đề nữa thì cái đơn vị cũng đã phối hợp với chính quyền địa phương tổ chức tuyên truyền 6 cuộc.
Và có.
Lượt người tham dự và ký cam kết.
Đến thời điểm hiện nay, đơn vị cũng đã xây dựng cái quy chế phối hợp với 10 đơn vị.
Và cũng đã thực hiện và cái tổ chức xây dựng lực lượng trong cái cộng đồng dân cư.
Khoảng 1.000 lực lượng khi sự cố xảy ra có thể huy động được.
Để ứng phó với khô hạn năm hai nghìn.
Đến nay, cơ quan chức năng cùng chính quyền địa phương tại Cà Mau đã chủ động đóng các cống đập.
Rãnh thoát nước nhằm duy trì độ ẩm trên bề mặt đất rừng.
Có cái văn bản chỉ đạo cho các cái địa phương, các chủ rừng.
Tiếp tục tăng cường công tác tuyên truyền vận động.
Để cho người dân người ta nâng cao cái ý thức trong công tác phòng cháy.
Cái thứ hai là thực hiện cái việc ký cam kết.
Để các hộ dân ở trong rừng là ký cam kết.
Để chấp hành các quy định về phòng cháy chữa cháy rừng.
Và sẵn sàng tham gia các nhiệm vụ về phòng cháy chữa cháy.
Cái thứ ba là cái giải pháp nữa là tăng cường công tác kiểm tra.
Để đảm bảo là cái gì? Là không để xảy ra cháy.
Đấy là cái mục tiêu của chúng ta.
Còn nếu mà giả sử nó có xảy ra cháy.
Thì có lực lượng tại chỗ để dập tắt ngay không cho nó cháy lan.
Cùng với đó, các đơn vị chức năng, các chủ rừng.
Cũng hoàn thiện việc tu sửa và xây dựng mới 91 chòi quan sát lửa.
Sửa chữa mua mới 95 máy bơm chữa cháy.
Hơn 48.115 mét vòi chữa cháy.
Để bảo đảm hoạt động tốt, phục vụ công tác phòng chống cháy rừng.
Và không bị động khi có tình huống bất ngờ xảy ra.
Ubnd huyện Phú Quý phối hợp với công ty cổ phần thương mại.
Xây dựng Đa Lộc vừa động thổ xây dựng nhà máy xử lý chất thải sinh hoạt.
Và sản xuất phân hữu cơ tại huyện đảo Phú Quý, tỉnh Bình Thuận.
Dự án nhà máy xử lý chất thải sinh hoạt và sản xuất phân hữu cơ.
Huyện đảo Phú Quý, tỉnh Bình Thuận, có diện tích khoảng 2,15 hectare.
Tại thôn Triều Dương, xã Tam Thanh với tổng mức đầu tư hơn 60 tỷ đồng.
Nhà máy được lắp đặt công nghệ tiên tiến từ dây chuyền nhập khẩu.
Có quy mô xử lý 70 tấn rác một ngày và sẽ giải quyết 100% lượng rác thải.
Phát sinh hàng ngày tại địa phương.
Dự kiến đến tháng 9 năm 2019, nhà máy xử lý chất thải sinh hoạt.
Và sản xuất phân hữu cơ huyện đảo Phú Quý sẽ hoàn thành và đi vào hoạt động.
Chuyển sang những thông tin quốc tế.
Thưa quý vị, theo thông tin.
Chúng tôi mới nhận được, giới chức bầu cử Thái Lan ngày 24 tháng 3.
Bắt đầu hoạt động kiểm phiếu sau cuộc bầu cử được theo dõi sát sao.
Kết thúc vào lúc 17 giờ theo giờ địa phương.
Các kết quả kiểm phiếu ban đầu cho thấy sự bám đuổi sát sao về phiếu bầu.
Giữa đảng Pheu Thái, chính đảng đối lập lớn nhất Thái Lan.
Và là đảng thân cựu Thủ tướng Thaksin với đảng thân quân đội Palang Pracharat.
Cập nhật của Council English vào thời điểm 21 giờ 30 phút.
Với 90% phiếu bầu được kiểm, đảng Pheu Thái đang dẫn đầu với 36% phiếu bầu.
Đảng Palang Pracharat đứng thứ hai với 26,86% phiếu bầu.
Trong khi đó, kết quả mới nhất cho 350 ghế nghị sĩ ở Hạ viện.
Đảng Pheu Thái của Thủ tướng Thaksin đang dẫn đầu danh sách các nghị sĩ được bầu với 124 ghế.
Đứng ở vị trí thứ hai là đảng Palang Pracharat, thân chính quyền quân sự với 95 ghế.
Đáng chú ý, đảng lâu đời nhất nước Thái là Dân Chủ.
Chỉ giành được 33 ghế trong Hạ viện.
Kết quả này cho thấy không có chính đảng nào giành đủ số ghế để thành lập nên một chính phủ mới.
Đây là cuộc bầu cử thứ 6 của Thái Lan trong vòng 2 thập kỷ.
Và cũng giống như năm cuộc tổng tuyển cử trước đó.
Có hai lực lượng chính cạnh tranh quyền lực, lực lượng quân đội hoàng gia và phong trào dân túy.
Được người dân vùng sâu ủng hộ, có liên hệ với tỷ phú cựu thủ tướng Thaksin Shinawatra.
Thưa quý vị, trong khi các cuộc biểu tình liên quan tới.
Brexit đang diễn ra rầm rộ, thì ngay trong nội các của Thủ tướng Anh Theresa May cũng xuất hiện căng thẳng.
Các bộ trưởng nội các Anh đã tiến hành thảo luận về việc thay thế bà May.
Bằng một thủ tướng tạm quyền nhằm tháo gỡ bế tắc hiện nay.
Nhiều thành viên nội các cho rằng nước Anh đang rối ren và cần có một thủ tướng mới để tháo gỡ bế tắc hiện nay.
Hiện có một số gương mặt nổi lên có thể tạm thay Thủ tướng May.
Gồm Phó Thủ tướng David Lidington và Bộ trưởng Môi trường Michael Gove.
Thời điểm hiện tại, nước Anh đang đối mặt với hai khả năng.
Thứ nhất là rời khỏi EU không thỏa thuận vào ngày 12 tháng 4 tới.
Nếu không thể đưa thỏa thuận Brexit ra bỏ phiếu trong tuần sau.
Hoặc thỏa thuận tiếp tục bị Quốc hội bác bỏ.
Và thứ hai là nước Anh sẽ rời EU vào ngày 22 tháng 5 nếu thỏa thuận này được thông qua.
Tuy nhiên, hiện nước Anh có rất nhiều việc để làm trong quãng thời gian ngắn đó.
Nên việc thay thủ tướng sẽ không dễ dàng.
Một tàu du lịch đang trên hành trình ở vùng biển ngoài khơi bờ biển phía tây Na Uy thì gặp trục.
Về động cơ, khiến cho khoảng 1.300 người bị mắc kẹt trên tàu trong điều kiện thời tiết rất xấu.
Con tàu mang tên Viking Sky đã gửi tín hiệu báo nguy tới chính quyền Na Uy.
Sau khi phát hiện máy của tàu gặp vấn đề.
Khoảng 5 chiếc trực thăng và một số tàu đã được điều động để hỗ trợ tàu Viking Sky.
Lực lượng cứu hộ bờ biển phải đối mặt với những con sóng cao khoảng 6 đến 8 mét.
Nhiều tiếng đồng hồ sau mới có 139 người được đưa vào bờ và ít nhất là 8 người bị thương nhẹ.
Nhà chức trách đã gửi 5 máy bay trực thăng và một số tàu để sơ tán hành khách.
Họ đã buộc phải chuyển hướng một số phương tiện khi một tàu chở hàng gần đó bị mất năng lượng động cơ.
Khiến thủy thủ đoàn của tàu gặp nguy hiểm.
Kazakhstan đã chính thức đổi tên thủ đô Astana thành Nursultan để vinh danh cựu Tổng thống Nursultan Nazarbayev.
Người vừa từ chức vào hôm 19 tháng 3 vừa qua.
Ngay sau khi tuyên thệ nhậm chức tại Quốc hội.
Tổng thống lâm thời Kassym Jomart Tokayev đã đề xuất đổi tên thủ đô của Kazakhstan.
Nhằm vinh danh nhà lãnh đạo Nursultan Nazarbayev.
Ông Nazarbayev sinh năm 1940, từng giữ nhiều chức vụ cao cấp của nước Cộng hòa Soviet Kazakhstan nằm trong Liên bang Soviet. Который мы вместе строим.
Но сегодняшнее обращение мое особое. Sau khi Liên Xô tan rã, ông đã trở thành tổng thống đầu tiên của nước Cộng hòa Kazakhstan độc lập và lãnh đạo đất nước từ đó đến nay.
Dưới sự trèo lái của ông, Kazakhstan đã trở thành quốc gia giàu có bậc nhất khu vực Trung Á.
Năm 2010, Kazakhstan đã công bố đạo luật phong Tổng thống Nazarbayev là lãnh tụ dân tộc.
Theo đó, ông được trao quyền hoạch định chính sách quốc gia ngay cả khi không còn tại nhiệm.
Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.